Các lực lượng chính phủ đã gần như kiểm soát hoàn toàn tỉnh Aleppo.
Nơi do lực lượng phiến quân chiếm giữ sau một chiến dịch tấn công được không quân Nga yểm trợ.
Truyền hình nhà nước Syri đã phát sóng trực tiếp hình ảnh từ quảng trường Cordoba ở Aleppo cho thấy.
Người dân nơi đây hoan nghênh quân đội Syri và Tổng thống al-Assad, vẫy quốc kỳ và ném phao giấy để chúc mừng sự kiện.
Như vậy, các lực lượng chính phủ Syri đã đạt được tiến triển đáng kể tại tỉnh Aleppo, miền Tây Bắc nước này.
Chỉ một ngày sau vòng đàm phán mới giữa Thổ Nhĩ Kỳ và Nga về tình hình căng thẳng leo thang trong khu vực.
Cùng ngày, Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu cho biết trong cuộc gặp với người đồng cấp Nga trước đó một ngày.
Ông đã khẳng định các vụ tấn công tại tỉnh Idlib được dừng ngay lập tức để một lệnh ngừng bắn lâu dài tại đây có thể đạt được.